Hòa chung với không khí náo nức chờ đón giao thừa trên khắp mọi miền đất nước.
Ở nơi hải đảo xa xôi, mang trên mình nhiệm vụ thiêng liêng, vững chắc tay súng để canh giữ biển đảo quê hương.
Các chiến sĩ hải quân cũng đang chờ đón khoảnh khắc chuyển giao sang năm mới.
Để đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu, các cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên huyện đảo Trường Sa.
Tỉnh Khánh Hòa cũng tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi.
Một cái Tết đầy đủ vật chất, vui vẻ về tinh thần đã hiện hữu trước thềm năm mới.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh mà nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân.
Đã ghi lại trong chuyến công tác tại Trường Sa dịp cuối năm.
Trong những ngày đầu năm 2017, không khí đón xuân Đinh Dậu đã rộn ràng trên các đảo thuộc huyện đảo Trường Sa.
Ở các điểm đảo trên huyện đảo Trường Sa, tất cả mọi người đều cùng nhau chung tay góp sức.
Để chuẩn bị cho một cái Tết thật là tươm tất và đầy đủ.
Để có được không khí nhộn nhịp ngày xuân là sự chuẩn bị chú đáo tươm tất.
Từ các ban ngành, đoàn thể và tấm lòng của hậu phương.
Đón Tết Nguyên đán ở Trường Sa là một điều thú vị và ý nghĩa.
Ở nơi đầu sóng ngọn gió, Tết không chỉ là để chào đón năm mới.
Còn là dịp để quân dân tổng kết một năm đã qua sống và làm việc giữa trùng khơi.
Đồng thời hướng đến một năm mới trong tư thế sẵn sàng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đối với mỗi người lính đảo, đón Tết Nguyên đán ở Trường Sa là những giây phút trân trọng.
Đáng nhớ nhất của đời lính.
Bởi ngày mai có người chia tay với đảo trở về đất liền.
Có người lần đầu tiên ra đảo bắt đầu nhiệm vụ mới trong sự bỡ ngỡ, đùm bọc của đồng đội.
Sắp tới đây thì tôi đã lên tàu để vào đất liền.
Thì tôi sẽ không bao giờ quên những cái nơi ở.
Những đồng chí đồng đội đã từng học tập công tác.
Những gốc dừa, những cây tra.
Và những cái khung cảnh ở cái nơi đầu sóng ngọn gió nơi đảo xa.
Đón xuân tại nơi biên cương của Tổ quốc này.
Tôi sẽ không bao giờ quên được những cái giây phút.
Giây phút được cùng đồng chí đồng đội.
Những sự chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Nơi tất cả những cái đều mới.
Tôi thật sự sẽ không bao giờ quên.
Và nó sẽ theo tôi đi đến suốt cuộc đời này.
Không khí chuẩn bị đón xuân ở đảo Nam Yết là.
Chỉ huy đảo cho đến chỉ.
Các cấp cũng như toàn đơn vị là rất là nỗ lực.
Là tích cực để chuẩn bị tổ chức đón cái Tết.
Rất là đầy đủ, chu đáo và trang trọng.
Mỗi Tết có một cái đổi mới riêng.
Đối với năm nay là trang trí Tết đảo là.
Chỉ huy cũng rất là chủ động.
Rất là quan tâm đến cái việc trang trí.
Năm nay là được nhiều cái đổi mới.
Và được trang trí là đầy đủ chu đáo hơn.
Nếu.
Đất liền gói bánh chưng bằng lá dong, lá chuối.
Thì bộ đội Trường Sa lại gói bánh chưng bằng những chiếc lá bảng vuông.
Bánh chưng gói bằng lá bàng vuông không chỉ đặc biệt bởi vị chát của lá.
Mà nó còn mang cái vị mặn mòi của biển.
Chứa đựng bản lĩnh và tinh thần thép của những người lính đảo.
Những chiếc bánh trở thành món đặc sản chỉ những người lính đảo Trường Sa mới có.
Điều kiện là còn vật chất nó còn thiếu thốn.
Có những trường hợp là khi lá dong chuyển ra tới đảo rồi.
Nhưng mà do là điều kiện sóng gió biển đảo lâu ngày thì lá dong nó bị hỏng hết.
Đấy, để đảm bảo cái Tết là truyền thống của chúng ta là phải có bánh chưng.
Đấy, nên các anh cha đi trước thì cũng tận dụng là cái lá bàng vuông đấy, để chúng ta gói bánh.
Mà gói lá bàng vuông ấy thì bánh cũng xanh giống như là chúng ta gói lá dong.
Và mùi vị thì nó có mùi thơm đặc trưng của cây bàng vuông.
Nó khác với cái mùi lá dong của chúng ta.
Tết năm nào cũng vậy.
Các chương trình văn nghệ cây nhà lá vườn cho đêm 30 là điều không thể thiếu.
Vẫn là những ca khúc ngợi ca tình yêu quê hương Tổ quốc, thể hiện khí phách của tuổi trẻ.
Nhưng hát giữa Trường Sa là một điều vô cùng thiêng liêng đối với mỗi người chiến sĩ.
Để cho cán bộ chiến sĩ phấn khởi vui vẻ cũng như là bớt cái.

Tôi tổ chức là văn hóa văn nghệ vào tối đón giao thừa, rồi là hái hoa dân chủ.
Có lẽ những ai đã từng đón Tết Trường Sa mới cảm nhận hết được sự thiêng liêng trong thời khắc chuyển mùa sang xuân.
Giữa mênh mông biển trời Tổ quốc, tự trong huyết quản của người lính đảo đều trào dâng niềm xúc động tự hào.
Tự hào bởi được canh giữ biển trời cho đất liền đón Tết vui xuân.
Tự hào bởi nhân dân trao gửi niềm tin giữ.

Bởi ở đất liền bao người thân đang hướng về các anh với tất cả niềm thương nhớ vô bờ.
Biển đảo đã vào xuân.
Ở nơi thiêng liêng ấy, mong rằng các anh luôn vững vàng tay súng, canh giữ biển đảo để nhân dân cả nước đón Tết yên bình, để đất nước luôn ngời sắc xuân.